Thưa quý vị và các bạn, sáng 5 tháng 6 năm 2009, tại một bến sông thuộc phường 2 thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Người dân đã phát hiện một thi thể bị quấn trong một chiếc bao tải và trôi dạt vào bờ.
Khi đến hiện trường thì các điều tra viên đã không khỏi bất ngờ khi nhìn thấy da mặt của nạn nhân từ vùng trán đến vùng cằm.
Thậm chí cả hai vành tay đều đã biến mất.
Nghi án sát thủ lột da mặt nạn nhân để gây khó khăn cho công tác điều tra.
Tuy nhiên, chỉ sau gần 3 ngày thì Công an tỉnh Bến Tre đã vén bức màn bí mật vụ án giết người hết sức dã man này.
Vậy cơ quan công an đã làm như thế nào để đưa kẻ thù ác ra trước ánh sáng và chịu hình phạt trước pháp luật?
Đó sẽ là những nội dung chính trong chương trình Hồ sơ vụ án ngày hôm nay.
Của nạn nhân cũng như cái nơi mà nạn nhân trọ thì rất là khó khăn. Tiến hành xác minh về cái mối quan hệ xã hội thì chúng tôi được rà soát và chúng tôi nắm được là khoảng là 60 người có mối quan hệ với nạn nhân. Các trinh sát viên tiếp tục được tung ra, nắm thông tin về các đối tượng liên quan.